Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội có 8 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong số 288 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 249 ca, chiếm 86.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 20 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 8 ca, chiếm 3%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 11 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 25.361 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 373 người, chiếm 2%.
cách ly tập trung tại cơ sở khác mười một một trăm tám mươi một người chiếm bốn mươi bốn